Ngày 28 tháng 12, Công an quận Bình Tân cho biết, thông qua công tác triển khai rà soát các cơ sở cho thuê, lưu trú trên địa bàn.
Mới đây, qua kiểm tra tại một căn nhà trong hẻm ở phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Lực lượng công an đã phát hiện 14 nam nữ không có đăng ký tạm trú, thông báo lưu trú, trong đó 13 người dương tính với ma túy.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, vào lúc 5 giờ sáng ngày 24 tháng 12, Công an phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Tiến hành kiểm tra hành chính một căn nhà cho thuê tại địa chỉ 413 79A đường Lê Văn Quới, khu phố 5 phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Do ông Nguyễn Viết Định, sinh năm 1989, ngụ tại phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thuê của ông Lương Thế Vinh.
Ngụ tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú và để cho Trương Thị Ngọc Tuyền, sinh năm 1992, quê quán tại tỉnh Ninh Thuận, ở và quản lý.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phường phát hiện 14 người đang cư trú, trong đó có 6 nam 8 nữ.
Tất cả đều không đăng ký tạm trú, không thông báo lưu trú nên được mời về phường làm việc.
Tại trụ sở công an phường, qua test nhanh đã phát hiện 13 trên 14 người có kết quả dương tính với chất ma túy metafetamin.
Công an phường Bình Trị Đông A đã lập hồ sơ tiến hành xứ phạt vi phạm hành chính đối với 6 người có địa chỉ cư trú.
Và hoàn tất hồ sơ tham mưu chính quyền địa phương ra quyết định đưa 7 đối tượng không có nơi cư trú ổn định đi cai nghiện.
Tại các cơ sở cai nghiện theo quy định.